Dịch vụ phà mới tại thành phố New York, Mỹ sẽ chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 5 tới đây.
Dịch vụ phà mới được kỳ vọng sẽ trở thành một tuyến đường đi lại nhanh hơn, rẻ hơn.
Kết nối trung tâm kinh tế và thương mại Manhattan của thành phố New York.
Với các quận Bronx, Brooklyn và Queens.
Thị trưởng New York Bill de Blasio cho biết dịch vụ phà mới này sẽ có tên là Lunchbox.
Cái tên được các em học sinh tiểu học tại New York lựa chọn.
Dự kiến khi đi vào hoạt động, dịch vụ phà mới sẽ mang lại 200 việc làm mới.
Và cung cấp khoảng 4,6 triệu lượt đi phà mỗi năm.
Mỗi chuyến phà có thể chở 150 khách và dịch vụ phà sẽ hoạt động tất cả các ngày trong năm.
Bên cạnh đó, tất cả các chuyến phà đều được trang bị wifi.
Để người dân có thể dễ dàng truy cập vào internet.
Được biết, thành phố New York sẽ đầu tư 30 triệu đô la một năm.
Tương đương với hơn 680 tỷ đồng cho dịch vụ phà mới này.